Tỉnh ủy, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Yên Bái tổ chức Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tại vùng tâm lũ, xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Việc tổ chức ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc nhằm chia sẻ, động viên nhân dân vùng bị thiên tai.
Vươn lên ổn định cuộc sống, thắp sáng lên tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái, giúp đỡ lẫn nhau.
Lãnh đạo tỉnh Yên Bái bày tỏ vui mừng trước những thay đổi của bà con thôn Bản Lùng, xã Phong Dụ Thượng.
Khi cơn lũ lịch sử đã cuốn trôi nhà cửa, ruộng vườn, hoa màu của người dân.
Đến nay, gần 50 nóc nhà ở bản tái định cư đã được xây cất mới, khang trang, gương mặt của bà con rạng rỡ hơn, hạnh phúc hơn.
Nhân dịp này, lãnh đạo tỉnh và lãnh đạo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Yên Bái đã trao tặng quà cho các gia đình khó khăn.
Hộ nghèo của xã, đồng thời thăm hỏi động viên các hộ gia đình tại khu tái định cư.